Chiều ngày 17 tháng 9, tại Hà Nội, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường.
Vụ Thành ủy Hà Nội về thực hiện nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ.
Cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức gắn với việc thực hiện các nghị quyết của Trung ương.
Về công tác cán bộ. Trong thời gian qua, thành phố Hà Nội đã chủ động sáng tạo trong chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện đồng bộ, đảm bảo đúng quy trình việc tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán.
Bộ, công chức, viên chức, kiên quyết sắp xếp, hợp nhất, giải thể những đơn vị sự nghiệp hoạt động.
Không hiệu quả kéo dài hoặc chồng chéo về chức năng, nhiệm vụ, về tổ chức bộ máy và biên chế.
Cơ quan hành chính qua rà soát, sắp xếp, đến nay toàn thành phố đã giảm được 55 phòng.
Ban, giảm 130 đơn vị sự nghiệp, giảm 35 trưởng phòng ban, 136 phó phòng ban, tổng kinh phí chi.
Trả thực hiện chế độ tinh giản biên chế là 9,84 tỷ đồng. Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm.
Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương khẳng định, qua kiểm tra, Hà Nội đã thực hiện nghiêm.
Túc các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ để việc tinh giản biên chế có hiệu quả.
Hà Nội nên tập trung vào những lĩnh vực chi tiêu nhiều ngân sách như y tế, giáo dục, nông nghiệp.
Sắp xếp lại các ban quản lý dự án, văn phòng của các ban đảng, tinh giản bộ máy biên chế cấp xã.
Quy định lại chức năng nhiệm vụ cấp xã theo hướng gọn nhẹ, tiếp thu ý kiến của đoàn kiểm tra.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết Hà Nội sẽ xây dựng.
Chương trình, kế hoạch cụ thể hơn để khắc phục những tồn tại, đồng thời đẩy mạnh thực hiện nội.
Dung đã nêu trong báo cáo của Hà Nội, trước hết, cấp ủy, lãnh đạo các cấp của thành phố phải thống.
Nhất quan điểm, đồng thời làm tốt hơn công tác đối thoại, công khai, minh bạch, tuyên truyền để.
Cán bộ công chức nhận thức rõ chương trình này là thực sự cần thiết, đóng góp cho sự nghiệp chung.